Theo Tổng cục Thống kê, tháng 11 năm 2019, lượng khách quốc tế đến Việt Nam đạt trên 1,8 triệu lượt người.
Cao nhất từ trước đến nay, nâng tổng số khách quốc tế đến nước ta trong 11 tháng đạt gần 16,3 triệu lượt người.
Tăng 15,4% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó khách đến bằng đường hàng không tăng 13%, bằng đường bộ tăng 8,6.
Trong 11 tháng năm nay, khách quốc tế đến nước ta từ châu Á đạt gần 13 triệu lượt người.
Chiếm 79,6% tổng số khách quốc tế, tăng 18,2% so với cùng kỳ năm trước.
Còn khách đến từ châu Âu 11 tháng ước tính đạt 1,9 triệu lượt người.
Tăng 6,3% so với cùng kỳ năm trước và tăng ở hầu hết các thị trường.